Cùng ngày, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng đã ký công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường công tác phòng chống sốt xuất huyết và các dịch bệnh truyền nhiễm khác.
Trong thời gian gần đây, số bệnh nhân mắc cúm ở các tỉnh phía Bắc có dấu hiệu gia tăng, trong đó có nhiều trẻ nhỏ mắc bệnh phải nhập viện điều trị.
Lo ngại hơn thì vài năm trở lại đây, trẻ mắc cúm thường có triệu chứng nặng hơn như là sốt cao, đột ngột và uống thuốc không hạ, thậm chí có tới 45% trẻ có biểu hiện co giật.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên INTV tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Sau khi điều trị tại bệnh viện địa phương nhiều ngày không đỡ, bệnh nhi 6 tháng tuổi ở Hà Tĩnh phải chuyển tuyến ra Bệnh viện Nhi Trung ương.
Do có bệnh nền là viêm phổi nên khi mắc thêm cúm, tình trạng suy hô hấp của trẻ nặng nề hơn.
Bạn này cũng nhỏ một tháng, cái diễn biến cũng cấp tính.
Sau khi mà đã được các bác sĩ điều trị tích cực thì hiện tại thì tình trạng đã cải thiện hơn.
Khi mà vào viện thì bạn ấy phải thở oxy, khí dung vỗ hút và chúng tôi đã sẵn sàng là có thể nguy cơ phải vào ống nội khí quản, thở máy.
Rất may là mình điều trị kịp thời.
Số ca mắc cúm mùa trong tháng 6 tăng so với tháng 5, đồng thời ghi nhận gia tăng các trường hợp đi khám và chẩn đoán mắc cúm mùa.
Tại một số bệnh viện như Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và một số bệnh viện khác trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đáng lưu ý đã ghi nhận các trường hợp mắc bệnh có viêm phổi nặng, suy hô hấp. Các cái biểu hiện của các em bé thông thường là sốt cao liên tục trên 38 độ rưỡi, 39 độ và không đáp ứng với thuốc hạ sốt. Em bé ăn uống kém, mệt mỏi và có nhiều trường hợp mà có cái biểu hiện co giật. Mùa cúm năm 2019-2020 thì đã có những cái triệu chứng nặng hơn rõ rệt. Ví dụ như các biểu hiện thần kinh như co giật chẳng hạn đến khoảng 45% và có khoảng 6% số các em bé sau khi nhiễm virus cúm thì có cái biểu hiện viêm não. Đấy là những cái biểu hiện về mặt thần
Các bác sĩ cho biết, bệnh cúm thường diễn biến lành tính, hồi phục trong vòng 2 đến 7 ngày.
Nhưng đối với trẻ em, đặc biệt là trẻ có bệnh nền thì bệnh có thể diễn biến nặng hơn, dễ biến chứng.
Để phòng bệnh cho trẻ, cha mẹ cần đưa trẻ đi tiêm vaccine phòng cúm hàng năm. Khi mà có dịch bệnh như thế này mà một em bé không may bị mắc bệnh thì phụ huynh nên thông báo cho cô giáo hay cho những người quản lý ở những cái chỗ mà em bé sinh.
Để các bạn khác có các biện pháp phòng bệnh, ví dụ như vệ sinh đường hô hấp, ví dụ như nhỏ mũi hoặc là súc họng nước muối để làm giảm cái nguy cơ mắc bệnh.
Bệnh cúm A thường bị nhầm lẫn với bệnh cảm thông thường do những triệu chứng tương tự.
Tuy nhiên, bệnh diễn biến nhanh, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm và có nguy cơ cao bùng phát thành dịch và đại dịch.
Các bác sĩ lưu ý, đối với những trường hợp có hệ miễn dịch yếu như người già, trẻ nhỏ, phụ nữ mang thai, có thể nhiễm cúm ở các thời điểm trong năm.
Để phòng tránh, mọi người cần đeo khẩu trang, vệ sinh mũi họng, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng và nâng cao sức đề kháng.